Xin kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Đường tới tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, từ năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án đưa nội dung quyền con người.
vào chương trình giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo kế hoạch được phê duyệt đến năm 2025, 100% các cơ sở giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Tổ chức giáo dục quyền con người cho người học.
Điều này không chỉ giúp nâng cao nhận thức và trách nhiệm của mỗi công dân.
Mà còn giúp lan tỏa những giá trị nhân văn nhân đạo trong truyền thống dân tộc Việt Nam.
Do đó, để đạt được mục tiêu đã đề ra, để giáo dục quyền con người tại Việt Nam đạt hiệu quả thực chất.
Cần sự quan tâm tích cực hơn nữa của các bộ ngành và các địa phương.
Luật bảo vệ bình đẳng như nhau trước pháp luật. Bọn con sẽ có bốn khía cạnh, đó chính là khía cạnh quyền và nghĩa vụ ngang ngang nhau, và cuối cùng ta có thể nhìn thấy là khía cạnh được pháp luật bảo vệ như nhau. Nội dung của trình bày của con đến đây là hết ạ. Con xin cảm ơn ạ. Đây là một buổi tập huấn kỹ năng về quyền con người cho các cán.

Với cuộc sống hàng ngày của các em. Khi mà học quyền con người ở trường con thì con cảm.

không triển khai như một buổi học dập khuôn máy móc chỉ thuần lý thuyết vĩ mô
Tiễn cuộc sống. Ngoài những cái bài học ở.

Và được học tập với những kỹ năng mềm ngoài đời sống.
Cũng như là ứng dụng thực tiễn những cái quyền cơ bản của con người vào trong những cái hoạt động trải nghiệm của nhà trường.
Để cho chúng em có thể hiểu rõ và cảm thấy trân trọng cuộc sống hơn.
Từ nhiều năm nay, nội dung về quyền con người đã được đưa vào chương trình giáo dục của một số môn học như đạo đức.
Giáo dục công dân thông qua các bài học thuộc mạch giáo dục pháp luật.
Tuy nhiên, các nội dung này chưa có tính hệ thống, xuyên suốt, chưa đầy đủ các giá trị, nguyên tắc.
Chuẩn mực. Bên cạnh đó, các tài liệu và học liệu giảng dạy, học tập về quyền con người.
Ở các cơ sở đào tạo trong hệ thống giáo dục quốc dân, đặc biệt là tài liệu hướng dẫn lồng ghép còn thiếu.
Ảnh hưởng đến chất lượng, hiệu quả giáo dục.
Em cũng có một số cái khó khăn trong việc đấy.
Tại vì là quyền con người được kiểu gọi là ít phổ biến, ít được quan tâm chú ý của người dân Việt Nam.
Nên là cũng khó để tìm những cái tư liệu tham khảo hoặc là những cái tài liệu liên quan.
Thứ hai là.
Những cái phương pháp giảng dạy của mình vẫn còn theo kiểu truyền thống.
Nên là khó có thể kiểu hình dung và tiếp thu được.
Cái thứ ba là về những cái tài liệu ở trên mạng, có nhiều cái tài liệu trái chiều.
Trước khi mà có đề án thực hiện thì nội dung quyền con người cũng đã được tiếp cận đến trong chương trình học.
Nhưng còn khá là mờ nhạt và đôi khi thì cái hiệu quả thì chưa cao.
Trên một cái tinh thần là thực hiện mang tính chất là đôi khi là đối phó hoặc là thực hiện cho có.
Ngày 5 tháng 9 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 1309 QĐ-TTg.
Phê duyệt đề án đưa nội dung quyền con người vào chương trình giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Theo đó, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh là cơ quan chủ trì.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng trực tiếp triển khai thực hiện các nhiệm vụ của đề án.
Với vai trò là cơ quan chủ trì cùng các bộ, cơ quan liên quan.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức các hội nghị tọa đàm khoa học về nội dung.
Và phương pháp giáo dục quyền con người, xây dựng nội dung chương trình giáo dục.
Biên soạn tài liệu, giáo trình, đào tạo bồi dưỡng đội ngũ giảng viên, giáo viên.
Để thực hiện lồng ghép nội dung quyền con người vào các chương trình giáo dục, đào tạo, truyền thông về quyền con người.
Viện là chịu trách nhiệm chính cơ bản là vấn đề về nội dung.
Nội dung thì học viện là một là triển khai các cái đề tài nghiên cứu, cái thứ hai.
Xây dựng các cái tài liệu chính thống để mà cung cấp cho các cơ sở, các bộ ban ngành.
Đấy là cái nhiệm vụ thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là học viện phối hợp chặt chẽ với lại các bộ ban ngành.
Trên cơ sở đó, hoạt động giáo dục quyền con người dần đi vào các chương trình giáo dục quốc dân.
Từ bậc giáo dục mầm non đến giáo dục phổ thông, giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục đại học và sau đại học một cách rõ nét hơn.
Đến nay, sau 5 năm triển khai, đề án đã thu được những kết quả khả quan.
Sau 5 năm thực hiện, có thể nói là cái đề án này đã đạt được gần như toàn bộ các cái kết quả.
Mục tiêu đã đề ra là xây dựng được một cái hệ dữ liệu về quyền con người.
Bao gồm dịch các cái công ước quốc tế về quyền con người, pháp luật của các quốc gia trên thế giới.
Và biên soạn gần 30 đầu sách về các lĩnh vực về quyền con người.
Để đưa ra phổ biến trong cái giáo dục hệ thống quốc dân.
Thứ hai là tập huấn cho các giảng viên, từ các giảng viên đại học, giảng viên trung học.
Cơ sở, trung học phổ thông và tiểu học về quyền con người.
Rồi là thứ ba là đã tổ chức một loạt các cuộc hội thảo trên cơ sở đó.
Đã phổ biến rộng rãi cái kiến thức về quyền con người trong cái chương trình giáo dục quốc dân.
Hiện nay, giáo dục quyền con người đã được thực hiện đồng thời gắn kết chặt chẽ.
Với giáo dục chính trị, tư tưởng, giáo dục đạo đức, giáo dục pháp luật và các dạng giáo dục khác.
Đặc biệt, nhà trường và người thầy phải đưa học sinh, sinh viên vào các hoạt động.
Có tính thực hành chính trị xã hội để hiểu về những quyền của con người.
Trong môi trường cụ thể thay vì lý thuyết suông. Giáo dục.
Con người có cả trong chương trình chính của môn học giáo dục kinh tế và pháp luật. Ngoài cái môn học kinh tế và pháp luật thì nhà trường cũng lồng ghép vào các.
để lồng ghép cái giáo dục quyền con người
Điểm khác cơ bản giữa giáo dục nhân quyền ở cấp độ giáo dục đại học.
Và cấp độ giáo dục phổ thông là ở mục tiêu của chúng.
Nếu như giáo dục nhân quyền ở cấp độ phổ thông nhằm hình thành nhân cách, nhận thức.
Và thái độ hành xử đúng đắn cho các công dân trẻ trong các vấn đề về quyền con người.
Cả ở hiện tại và trong tương lai, thì mục tiêu của giáo dục nhân quyền ở cấp độ đại học.
Là để đào tạo các chuyên gia trên lĩnh vực này.
Là một trong ba cơ sở đào tạo cử nhân luật lớn nhất, Đại học Luật Hà Nội.
Từ lâu, các nội dung về giáo dục quyền con người và pháp luật về quyền con người.
Là một nội dung nghiên cứu và giảng dạy cho sinh viên của Trường Đại học Luật Hà Nội.
Đại học Hà Nội cũng là một trường đào tạo chuyên về luật, cho nên là có rất nhiều.
Những cái vấn đề về quyền con người đã được lồng ghép vào trong chương trình đào tạo của trường.
Như chúng tôi được biết thì thực hiện cái đề án của chính phủ.
Về vấn đề đưa giáo dục quyền con người vào trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Thì trường cũng đã đẩy mạnh và chúng tôi hiện nay cũng đã có môn học riêng.
Về pháp luật quốc tế và Việt Nam về quyền con người.
Ngoài cái chương trình đào tạo chính khóa ra thì pháp luật về quyền con người.
Và giáo dục quyền con người còn được đưa vào trong các cái cuộc thi của sinh viên.
Gắn với cái chuyên môn của một cơ sở đào tạo luật.
Tuy nhiên, việc giảng dạy nội dung giáo dục quyền con người trong trường đại học nói chung.
Và trường Đại học Luật nói riêng cũng có một số khó khăn.
Bởi đây là một lĩnh vực rộng và lượng kiến thức lớn.
Do đó, trăn trở lớn nhất của các thầy cô là làm sao truyền đạt cho người học.
Các vấn đề về quyền con người một cách tự nhiên nhất.
Điều đó có nghĩa là giáo dục quyền con người không chỉ cung cấp kiến thức cơ bản.
Mà còn qua đó giúp họ thẩm thấu giá trị của quyền con người.
Để thay đổi về mặt nhận thức và hành động.
Đây là một môn học rất là thực tế và nó áp dụng vào chính trong.
Cuộc sống hàng ngày, chính quyền lợi của bản thân mình.
Nên là em cảm thấy là việc học cái môn này sẽ giúp ích cho mình.
Đảm bảo được những cái quyền và lợi ích chính đáng của bản thân.
Cũng như là mọi người xung quanh mình.
Từ những kết quả thực tiễn như vậy, có thể thấy những giá trị tích cực.
Từ việc đưa giáo dục quyền con người là một dạng giáo dục độc lập.
Trong hệ thống giáo dục quốc dân mang lại.
Khác so với trước khi chỉ thực hiện theo dự án hoặc có kinh phí.
Giờ đây giáo dục nhân quyền được tiến hành thường xuyên, liên tục.
Trong chương trình giáo dục chính khóa của hệ thống giáo dục Việt Nam.
Tuy nhiên, quá trình triển khai vẫn không tránh khỏi một số hạn chế.
Khó khăn thứ nhất là trường đấy, như các em đến thì thấy trường.
Trung học phổ thông Hoàng Cầu cái môi trường cũng khá nhỏ, trường khá nhỏ.
Cho nên là không có điều kiện tổ chức học 2 ca trong một ngày.
Cho nên cái thời gian hoạt động giáo dục cho các con thì cũng eo hẹp.
Thứ hai là về cái tài liệu.
Thì hiện nay tài liệu về giáo dục quyền con người cũng khá nhiều.
Thế nhưng mà tài liệu mà cô đọng mà phục vụ trực tiếp cho cấp trung học phổ thông.
Đưa sử dụng để giáo dục cái quyền con người trong trường trung học phổ thông thì cũng chưa nhiều.
Khó khăn vẫn còn, song mục tiêu của đề án đặt ra rất cụ thể.
Đó là đến hết năm 2025, 100% các cơ sở giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Tổ chức giáo dục quyền con người.
Do vậy, để nâng cao hiệu quả.
Giáo dục quyền con người và hiện thực hóa mục tiêu trên.
Cần chú trọng thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Thứ nhất phải có được hệ thống tài liệu cho tất cả các cấp.
Cái thứ hai là phải có cái văn bản hướng dẫn của các bộ ban ngành.
Ví dụ như là Bộ Giáo dục Đào tạo là bây giờ anh muốn đưa lồng ghép quyền con người vào giáo dục tiểu học.
Giáo dục trung học cơ sở và trung học phổ thông thì phải có văn bản hướng dẫn.
Và chúng ta có cái tập huấn đội ngũ giảng viên.
Như vậy ba cái đấy là ba cái quan trọng nhất để chúng ta thực hiện được cái nhiệm vụ mà trong đề án 1309.
Trong thời gian tới, cần tiếp tục đẩy mạnh giáo dục quyền con người phù hợp với từng cấp học.
Trình độ đào tạo trong hệ thống giáo dục quốc dân trong tình hình mới.
Thực hiện nghiêm đề án đưa nội dung quyền con người vào chương trình giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền trong nước và quốc tế.
Về sự quan tâm của Đảng, Nhà nước về công tác giáo dục quyền con người.
Về lâu dài, việc đưa nội dung quyền con người vào chương trình giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Cần hướng tới hình thành văn hóa tôn trọng pháp luật.
Cũng như giúp mỗi người dân Việt Nam nhận thức được quyền và trách nhiệm của bản thân đối với đất nước và xã hội.